Tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có nhiều chuyển biến tích cực và cơ bản đã kiểm soát được dịch bệnh.
Bộ Y tế có công văn gửi Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị sắp xếp để nhân lực hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 trở về địa phương công tác.
Theo đó, để đảm bảo sức khỏe và việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn của cán bộ nhân viên chức y tế.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tp Hcm hỗ trợ các thủ tục cần thiết để các đoàn cán bộ.
Viên chức y tế hoàn thành nhiệm vụ hỗ trợ chống dịch trở về địa phương, đơn vị công tác.
Thời gian chậm nhất trước ngày 15 tháng 10.
Trước đây, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã huy động nhân lực y tế từ các địa phương, đơn vị sự nghiệp trực thuộc Bộ Y tế.
Và các cơ sở giáo dục đại học y dược tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Công an quận 8 tp hcm.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID mười chín trên địa bàn quận.
Các đối tượng gồm Liêu Tuấn Trọng sinh năm 1971.
Huỳnh Thị Cẩm Hương sinh năm 1974 là vợ của Trọng.
Và Liêu Thanh Thảo sinh năm 1998 là con gái ruột của Trọng.
Cùng trú tại phường 4 quận 8 tp hcm.
Theo hồ sơ vụ việc, trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cộng đồng đối với người dân thuộc tổ dân phố 9 khu phố 1.
Đã xảy ra mâu thuẫn giữa Trọng với anh Ngô Quốc Phong.
Sinh năm 1997, là thành viên tổ nhân viên y tế.
Do anh Phong không đồng ý phát que xét nghiệm cho Trọng.
Khi Trọng yêu cầu được phát que xét nghiệm để mang về nhà tự lấy mẫu.
Lúc này vợ và con gái của Trọng là Hương và Thảo chạy đến địa điểm trên.
Dùng bàn ghế nhựa ném vào anh Phong và một nhân viên khác trong tổ rồi bỏ đi.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều ngày 4 tháng 10.
Tại tỉnh lộ 285 thuộc địa phận giáp danh xã Trung Chính.
Và thị trấn Thứa, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, khiến cho ba người tử vong.
Mới đây, mạng xã hội Facebook đang lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Một chiến sĩ cảnh sát giao thông đuổi theo chiếc xe con màu đỏ.
Được cho rằng là ô tô của nhóm youtuber gặp nạn.
Trước sự việc trên, trưởng công an huyện Lương Tài, Bắc Ninh cho biết.
Hình ảnh xe mô tô do cảnh sát giao thông điều khiển đi sau xe ô tô màu đỏ.
Được lan truyền đúng là của đơn vị.
Song sự việc này chỉ là tình cờ khi tổ công tác của cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường này.
Thời điểm chiến sĩ cảnh sát giao thông đang đi làm nhiệm vụ được giao.
Không có chuyện truy đuổi hay đi theo chiếc ô tô trên.
Được biết, khi chiếc xe xảy ra tai nạn giao thông, tổ công tác.
Cảnh sát giao thông không có mặt tại hiện trường, cũng không chứng kiến vụ tai nạn.
Sau khi tai nạn xảy ra, một tổ công tác cảnh sát giao thông công an huyện Lương Tài.
Đã đến hiện trường cùng người dân nâng xe đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Phối hợp khám nghiệm điều tra vụ tai nạn giao thông.
Lợi dụng danh nghĩa tử thiện, kêu gọi quyên góp tiền để xây mộ cho những trẻ sơ sinh xấu số.
Cao Thị Hoài, 23 tuổi, trú tại xóm 8 xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng tiền từ thiện của 688 nhà hảo tâm.
Theo tài liệu điều tra, Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện như trong nội dung những bài viết.
Mà Hoài đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi nhận được tiền từ thiện của các nhà hảo tâm, Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào.
Cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Hoài đã chiếm đoạt của 688 nhà hảo tâm với tổng số tiền là gần 261 triệu đồng.
Hảo đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc hai mươi h của truyền hình công an nhân dân
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt